Tối 20 tháng 8, tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và các ngành liên quan tổ chức Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc đợt 2 năm.
Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc đợt 2 năm 2018 thu hút sự tham gia của 18 đơn vị nghệ thuật trong toàn quốc, cùng sự hiện diện của các nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ, ca sĩ nổi tiếng, hoa hậu, người mẫu đến từ nhiều vùng miền.
Với chương trình nghệ thuật đặc biệt mang chủ đề Tinh hoa hội tụ, tại Liên hoan, đông đảo nghệ sĩ tên tuổi sẽ giới thiệu đến công chúng các tác phẩm nổi tiếng viết về quê hương, đất nước, tình yêu.
Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc năm nay đặt mục tiêu bảo tồn, quảng bá, phát huy giá trị nghệ thuật biểu diễn dân gian, dân tộc truyền thống đặc sắc của Việt Nam, tạo dựng sân chơi nghệ thuật đỉnh cao, khích lệ niềm vui, tinh thần sáng tạo của các đơn vị nghệ thuật, đặc biệt là các nghệ sĩ trên mọi miền Tổ quốc. Trong.
Liên hoan còn có các cuộc tọa đàm nhằm thảo luận, định hướng phát triển nghệ thuật ca múa nhạc đối với các đơn vị nghệ thuật ca múa nhạc, các nghệ sĩ trong tình hình mới. Liên hoan ca múa nhạc toàn quốc đợt 2 năm 2018 diễn ra từ nay đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2018.